Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phải tập trung thực hiện các giải pháp nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Chú trọng đào tạo nghề nghiệp chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Ưu tiên đào tạo, đào tạo lại nhân lực đáp ứng yêu cầu cách mạng 4.
Trong đó, đào tạo nghề có địa chỉ là mục tiêu then chốt trong năm 2018. Thì cái căn bản nhất hiện nay tức là làm sao để sinh viên ra trường.
Thì phải có công ăn việc làm. Và muốn như vậy thì chúng ta phải thay đổi căn bản cái đào tạo. Là từ cái chuyện đào tạo là đào tạo ra muốn làm gì thì làm.
Thì bây giờ phải đào tạo trên cơ sở là nhu cầu của xã hội, nhu cầu của doanh nghiệp.
Chúng ta phải dự báo được cái nhu cầu, cái sự phát triển của xã hội.
Từng ngành nghề, từng lĩnh vực để các trường căn cứ vào đó đào tạo.
Ba tháng đầu năm, có tới gần 87.000 người được tuyển sinh đào tạo nghề.
Trong số đó có gần 8 lao động nông thôn được hỗ trợ học nghề.
trong năm hai nghìn mười tám các trường đào tạo nghề đã được tạo ra
trong năm hai nghìn mười tám hai trăm linh lao động được đào tạo có địa chỉ
Học viên sau khi tốt nghiệp sẽ có việc làm tại các doanh nghiệp.
Trường Cao đẳng Cơ điện Hà Nội.
Đây là một buổi học thực hành công tác lập trình cho robot di chuyển theo định vị.
Được thực hành trên máy móc, mô hình tự động hóa hay tự thao tác nhuẩn nhuyễn.
Lắp ráp từng mạch điện con chip, giúp các em nâng cao cơ hội việc làm sau khi ra trường.
Tình hình thừa thầy thiếu thợ rất là nhiều.
Thì em muốn sau này mình ra trường có thể đảm bảo một công việc để mà đảm bảo cho cuộc sống của mình.
Nên em đã quyết định chọn trường nghề để học.
Thì trường cũng có đảm bảo đầu ra cho sinh viên bọn em sau khi tốt nghiệp.
Em thấy tương đối là tốt bởi vì trường có liên kết với khá là nhiều doanh nghiệp.
Và theo hàng tháng hoặc hàng quý thì cũng có rất là nhiều doanh nghiệp.
Về yêu cầu các đơn đặt hàng đối với sinh viên trong trường ạ.
Cam kết của trường khẳng định sẽ bảo đảm đầu ra cho tất cả các sinh viên theo học tại trường.
với mức lương ổn định.
Để thực hiện được cam kết này, trường chủ động liên kết với các doanh nghiệp có quy mô.
Đào tạo theo nhu cầu của doanh nghiệp.
Trường Cao đẳng Cơ điện Hà Nội chúng tôi thì xác định đào tạo theo địa chỉ đó là mục tiêu, đồng thời là nó là một cái giá trị của nhà trường. Cụ thể là chúng tôi đào tạo và cam kết việc làm và ký cam kết việc làm cho tất cả các sinh viên khi bắt đầu nhập trường. Đến thời điểm này là năm thứ 6, chúng tôi không để cho sinh viên nào thất nghiệp.
để thực hiện được cam kết này trường chủ động liên kết với các doanh nghiệp có quy mô đào tạo theo nhu cầu của doanh nghiệp
tất cả các doanh nghiệp có quy mô đào tạo theo nhu cầu của doanh nghiệp

Con số này vẫn chỉ như muối bỏ biển khi tình trạng thừa thầy thiếu thợ đã diễn ra từ nhiều năm qua.
Công tác dự báo, đào tạo nghề theo nhu cầu thực tế đang là khoảng trống lớn ở nước ta.
Cái khó khăn nhất mà chúng tôi cảm nhận được đó là gì?
Cái cơ chế chính sách vĩ mô của nhà nước mình thì cũng chưa có ràng buộc một cách cụ thể.
Và dứt khoát làm thế nào để các doanh nghiệp lớn khi sử dụng nhân lực mà qua đào tạo ở Việt Nam.
Mà họ đang hoạt động ở tại Việt Nam thì có thể là phải chia sẻ với các cơ.
Cơ sở đào tạo, nhất là cơ sở đào tạo có cái năng lực đủ điều kiện để mà doanh nghiệp nước ngoài.
Hoặc doanh nghiệp nào đó mà thấy phù hợp.
Thực tế mà nói thì chúng tôi rất là khó khăn khi mà tiếp cận những doanh nghiệp và doanh nghiệp lớn.
Thì hoàn toàn là do nhà trường đang gọi là phấn đấu, đồng thời là gì để tiếp cận với họ.
Để chia sẻ và tìm đến cái giá trị cho hai bên. Đây là vấn đề là khó khăn.
Tổng cục sẽ đứng ra và các trường của bộ sẽ đứng ra, sẽ kết nối.
Để làm sao được chúng ta đạt được con số 200.000 này.
Tôi cho rằng đây là một cách tư duy mới.
Và cái tư duy này đấy, tôi kiểm nghiệm ở các nước phát triển, đặc biệt như Đức và Australia và New Zealand bây giờ chúng tôi đi.
Thì đây là một việc họ đã làm từ lâu rồi, chứ không phải bây giờ họ mới làm.
Và họ ưu tiên đây chính là đột phá hàng đầu trong giáo dục nghề nghiệp của các nước phát triển.
Thế thì đây là một.
Cái mà chúng ta phải lựa chọn.
Và theo tôi là một cái hội nhập hoàn toàn theo xu hướng mới.
Chúng tôi sẽ trình với Chính phủ một cái đề án phát triển nguồn nhân lực Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ đạo là trong tháng 5 thì sẽ bàn chuyên đề về vấn đề nâng cao năng suất lao động.
Tháng 6 thì nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Và để nâng cao năng suất lao động và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thì nhất thiết chúng ta phải xây dựng được một đề án.
Trong đó có vấn đề là dự báo được cung cầu lao động.
Trên cơ sở đó chúng ta định hướng dài hạn trong quy hoạch dài hạn 10 năm là bao nhiêu.
Và từ 10 năm rồi thì 3 năm là bao nhiêu?
Và trước mắt là mỗi năm cần bao nhiêu.
Và cái dự báo này sẽ được điều chỉnh theo từng năm.
Và từng ngành nghề tùy theo cái sự phát triển của đất nước.
Trong khi đó, ở mảng lao động xuất khẩu, công bố mới đây của Cục Việc làm cho thấy.
Năm 2017, cả nước đưa được 134.751 lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Đây là năm thứ tư liên tiếp.
Số lượng lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài vượt mức 100.000 lao động một năm.
Tuy đạt kết quả lớn về số lượng nhưng chất lượng xuất khẩu lao động chưa cao.
Tiềm năng xuất khẩu lao động chưa được phát huy tối đa.
Chưa kể, tình trạng lao động bỏ trốn và cư trú bất hợp pháp đang là rào cản lớn.
Khiến nhiều thị trường xuất khẩu lao động có nguy cơ bị đóng cửa.
Chỉ tính riêng tại Hàn Quốc, số lượng lao động bỏ trốn và cư trú bất hợp pháp tại Hàn Quốc là khoảng 15.000 người.
Nguy cơ bị đóng cửa thị trường này vừa được giải cứu bởi biên bản ghi nhớ về phái cử.
Và tiếp nhận lao động Việt Nam sang làm việc tại Hàn Quốc.
Theo chương trình cấp phép việc làm cho lao động nước ngoài EPS.
Vừa được ký kết nhân chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cuối tháng 3 vừa qua. Chúng ta thiết lập được một số cái thị trường có tính chất ổn định, bền vững và hiệu quả. Và những thị trường này đấy nó rất phù hợp với giới trẻ Việt Nam. Ví dụ như Nhật Bản với Hàn Quốc.
Với Đài Loan. Và hiện nay đấy, chúng ta đang mở ra thí điểm là đào tạo thực tập sinh cho Đức và cho một số nước.
Có tính chất là có một cái nền công nghiệp, có một cái năng suất lao động cao.
Vấn đề tập trung ở đây một là mở thêm nhiều ngành nghề, lĩnh vực mới.
Đặc biệt là những lĩnh vực mà nó phù hợp với năng suất lao động.
cái trình độ và đặc biệt là phù hợp với sức khỏe người Việt Nam.
Chúng tôi tin tưởng rằng là về số lượng thì chắc chắn năm.
2018 sẽ tiếp tục có một sự tăng trưởng. Và thứ hai là ngành nghề cũng sẽ tăng.
Nhưng quan trọng hơn là đời sống và những điều kiện đảm bảo cho người lao động sẽ tốt hơn.
Tuy nhiên, vấn đề giải quyết việc làm cho người lao động vẫn đang phải đối mặt với hàng loạt thách thức.
Khi chất lượng việc làm chưa cao, trên 40% lao động làm nông nghiệp.
Tỷ lệ việc làm phi chính thức lên đến 60.
Tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc mới chiếm khoảng 25% lực lượng lao động.
Lao động nông thôn.
Nhất là lao động nữ lớn tuổi gặp nhiều khó khăn trong chuyển đổi việc làm.
Hàng năm vẫn có khoảng 200.000 sinh viên tốt nghiệp ra trường gặp nhiều khó khăn trong tìm kiếm việc làm.
Với chỉ tiêu tạo 1.490.000 việc làm trong nước.
Tạo việc làm qua Quỹ Quốc gia về việc làm cho 100.000 lao động.
Tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 58% đến 60% và tỷ lệ thất nghiệp khu vực thành thị dưới 4%.
Đòi hỏi ngành lao động, thương binh và xã hội cần bài toán tổng thể từ dự báo, quy hoạch, đào tạo đến sắp xếp việc làm.
Có như vậy, tỷ lệ có việc làm có chất lượng mới có thể đạt được như kỳ vọng.